Tại bản Thà Chộc, huyện Mường Pẹc, tỉnh Siêng Khoảng, nước Lào, lực lượng phòng chống ma túy và tội phạm đồn biên phòng cửa khẩu quốc tế Nậm Cắm.
Bộ đội Biên phòng tỉnh Nghệ An phối hợp với Công an tỉnh Siêng Khoảng đã bắt giữ hai đối tượng vận chuyển trái phép hàng chục nghìn viên ma túy tổng hợp.
Hai đối tượng bị bắt là Lò Đao, 31 tuổi, trú tại bản Na Sai Thong, huyện Na Sai Thong, thủ đô Viêng Chăn.
Và Gia Súc Văn Say, 27 tuổi, trú tại bản Lắc 6, huyện Say, tỉnh U Đôm Say, Lào.
Tăng vật thu được tại hiện trường là 18 viên ma túy tổng hợp.
Vụ việc đang được lực lượng bộ đội biên phòng Nghệ An phối hợp với công an tỉnh Siêng Khoảng điều tra mở rộng.